Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi đảo Cồn Cỏ được dân sự hóa, huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị xác định mục tiêu là xây dựng và phát triển kinh tế.
Đi đôi với thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc trên tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện đảo lần thứ ba.
Theo đó, trong thời gian qua, đảo Cồn Cỏ không ngừng được đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, đáp ứng cho yêu cầu phát triển kinh tế và phục vụ dân sinh.
Trên đảo đang phát triển khá mạnh các hoạt động sản xuất tại chỗ, kết hợp phục vụ du lịch nên đời sống của nhân dân trên đảo ngày càng ổn định.
Bên cạnh đó, thế trận biên phòng toàn dân, quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân được giữ vững.
Làm cho hòn đảo trở thành đảo thép, đảo du lịch.
Trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu phóng sự huyện đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị gắn phát triển kinh tế với quốc phòng.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện. Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Nhiều năm qua, công tác quy hoạch huyện đảo Cồn Cỏ tiếp tục được hoàn thiện theo định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ và nghị quyết của Hội đồng Nhân dân huyện đảo đã đề ra.
Trên cơ sở đó, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ từng bước xác lập cơ cấu kinh tế của huyện đảo theo hướng dịch vụ, du lịch, thủy sản.
Chủ động lập và triển khai các đề án, các dự án, kế hoạch đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng phù hợp với quy hoạch, đảm bảo tính thống nhất và đồng bộ.
Sau đại hội Đảng bộ huyện lần thứ ba nhiệm kỳ 2015-2020, sau bầu cử đại biểu Quốc hội.
hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Thì Đảng bộ huyện đã đề ra cái nhiệm vụ để thực hiện cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội gắn với quốc phòng an ninh giai đoạn.
Với cái điều kiện đặc thù của một cái huyện đảo về khí hậu, điều kiện thổ nhưỡng cũng như là cái vị trí địa lý.
Đặc biệt là sau khi mà tỉnh đã đưa Cồn Cỏ vào là một trong ba đỉnh của Tam.
Giác phát triển du lịch Cửa Việt Cửa Tùng Cồn Cỏ.
Thì chúng tôi đã định hướng phát triển Cồn Cỏ về kinh tế thì theo hướng mũi nhọn là du lịch, dịch vụ và thủy sản.
Đối với an ninh quốc phòng thì tiếp tục xây dựng củng cố về đảm bảo sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vùng trời, vùng biển của biên cương của Tổ quốc.
Mặc dù diện tích đất đai không lớn, nhưng huyện đảo Cồn Cỏ vẫn bố trí quỹ đất để trồng trọt, chăn nuôi.
Phù hợp với điều kiện đặc thù của huyện đảo.
Duy trì và phát huy hiệu quả diện tích đất nông nghiệp hiện có cả về sản lượng lẫn chất lượng.
Đáp ứng một phần nhu cầu thực phẩm cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân trên địa bàn huyện đảo và khách du lịch.
Với đặc thù xa đất liền, nguồn cung về thực phẩm rau xanh không ổn định.
Ở những nơi có thể, cán bộ chiến sĩ và nhân dân đều tận dụng quỹ đất để trồng trọt, chăn nuôi.
Đặc biệt, áp dụng một số mô hình kỹ thuật mới trong chăn nuôi, trồng trọt ở các vườn tăng gia và hậu cần của các đơn vị.
Các hộ gia đình nhằm tăng năng suất, đảm bảo chất lượng.
Hiện nay tổng số đàn dê, bò và lợn trên đảo khá lớn, cung cấp một phần thực phẩm tại chỗ cho các lực lượng trên đảo.
Công tác tăng gia sản xuất thì đối với đồn Cồn Cỏ luôn được đẩy mạnh để nhằm đảm bảo cái lượng lương thực, lượng thực phẩm dự trữ.
Sẵn sàng chiến đấu thường xuyên và đột xuất cho bộ đội trong những.
Đặc biệt là trong những mùa mưa bão, trong những năm qua, đồn Cồn Cỏ đã tận dụng tối đa quỹ đất sẵn có.
Căn cứ vào điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng của đơn vị, quy hoạch khu vực tăng gia như chăn nuôi, trồng trọt.
Để đảm bảo đưa vào cái lượng thực phẩm có chất lượng cho bộ đội, nâng cao được đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần từ khi tăng gia sản xuất thì đời sống bộ đội được nâng lên.
Nằm ở vị trí cửa ngõ Vịnh Bắc Bộ, huyện đảo Cồn Cỏ.
Đã tạo điều kiện cho bà con ngư dân ra khơi bám biển với quan điểm khai thác bền vững thủy hải sản quanh đảo.
Tuy ở quy mô đang còn nhỏ, nhưng đây chính là bước đầu làm tiền đề quan trọng để huyện đảo Cồn Cỏ.
Đẩy mạnh kêu gọi đầu tư phát triển đội tàu đánh bắt thủy hải sản xa bờ có công suất hợp lý.
Nhằm đẩy mạnh phát triển ngành thủy sản, tạo việc làm ổn định.
Đặc biệt làm tốt công tác dịch vụ hậu cần nghề cá cho ngư dân trên đảo.
Và các tỉnh trong khu vực yên tâm bám đảo, bám biển.
Làm tốt công tác quản lý, tuần tra, kiểm tra, kiểm soát các hoạt động trong khu bảo tồn biển Cồn Cỏ.
Giữ vững hệ sinh thái trong khu bảo tồn. Mục đích của việc thành lập khu bảo tồn biển này là để quản lý và bảo vệ cái khu diện tích bảo tồn được tốt. Trong quá trình.
Đã kết hợp với các lực lượng chức năng như là Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ.
Cũng như là bên chỗ bộ đội biên phòng đảo Cồn Cỏ để cùng nhau phối hợp tuần tra giám sát.
Để phát hiện các cái vụ vi phạm trong cái diện tích cái khu bảo tồn biển.
Nhằm mục đích là chúng ta bảo tồn được cái diện tích san hô.
San hô là một cái diện tích để cho là những nơi tập trung các đa dạng sinh học.
Hải sản, các cái loài cá, tôm, mực là nơi sinh sản và phát tán ấu trùng ở cái khu vực này.
Mục đích bảo tồn tốt cái khu bảo tồn biển đảo Cồn Cỏ đã góp phần cho cái sản lượng thủy hải sản.
Cho vùng biển của tỉnh Quảng Trị được bền vững và cùng đó là phát triển kinh tế của huyện đảo Cồn Cỏ.
Song song với phát triển nghề khai thác, chế biến thủy sản.
Trong thời gian qua.
Huyện đảo Cồn Cỏ có nhiều giải pháp đẩy mạnh phát triển dịch vụ du lịch.
Trong đó trọng tâm là đề án mở tuyến du lịch ra đảo Cồn Cỏ. Nhưng mà phục vụ khách du lịch thì mới bắt đầu đầu tháng 3 năm 19. Là khách du lịch thì bây giờ đi lại ra ngoài đảo thì cũng rất đông. Một tuần thì bây giờ đang hoạt động khoảng 2 chuyến cố định và thêm khoảng.
Hai chuyến là khách người ta thuê nguyên chuyến trên tàu. Thì tàu đi thì lúc nào cũng đông, ít nhất thì cũng phải 2/3 số chuyến trên tàu. Huyện đảo Cồn Cỏ quan tâm đầu tư, phát triển và nâng cao chất lượng các loại dịch vụ trên địa bàn.
Dần đáp ứng nhu cầu của khách du lịch, nâng cấp và phục dựng các điểm tham quan.
Gắn với di tích lịch sử trong giai đoạn chiến đấu chống Mỹ bảo vệ đảo của huyện.
Từng bước tạo dựng được một số sản phẩm du lịch.
Mang nét đặc trưng gắn với một số đặc sản riêng có của đảo Cồn Cỏ.
Từng bước xây dựng huyện đảo Cồn Cỏ thành đảo du lịch, văn hóa, an toàn.
Trở thành điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Tôi có cái may mắn đã đến đảo Cồn Cỏ cách 10 năm.
Vì nói đến Cồn Cỏ thì ai cũng mong muốn, vì đây là một hòn đảo là lịch sử, một hòn đảo là sinh thái.
Thì 10 năm trước đến bây giờ, tuy thời gian ngắn nhưng mà đối với tôi có những cái cảm nhận đặc biệt.
Cồn Cỏ trước đây rất khó khăn, ví dụ tôi nói đơn giản như cái điện thôi.
Trước đây luân phiên một ngày chỉ có mấy tiếng đồng hồ thôi.
Thì bây giờ là hầu như có 100%.
Nước sạch bây giờ cũng như vậy.
Dùng nó không khó khăn, không phải là tiết kiệm quá mức như 10 năm về trước.
Và hệ thống cây xanh, hệ thống kè, hệ thống một số cái cơ sở hạ tầng của Cồn Cỏ có nhiều cái đổi mới.
Bản thân tôi cũng như những du khách mà đến với đảo Cồn Cỏ luôn luôn mong muốn các cấp chính quyền.
Cũng như các nhà đầu tư.
Những nhà hảo tâm quan tâm đầu tư hơn để Cồn Cỏ phát triển xứng tầm là một đảo nhỏ anh hùng.
Xác định đúng vị trí, tầm quan trọng của nhiệm vụ an ninh quốc phòng đối với đảo Cồn Cỏ.
Ủy ban nhân dân huyện đảo đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Quán triệt sâu sắc đường lối, quan điểm của Đảng về nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, xây dựng khu vực phòng thủ huyện ngày càng vững chắc. Tăng cường.
Công tác phối hợp, hiệp đồng giữa các đơn vị lực lượng vũ trang, chủ động nắm chắc tình hình.
Tổ chức tuần tra, canh gác, trực chiến, trực chỉ huy, sẵn sàng chiến đấu cao, không để bị động bất ngờ xảy ra trong mọi tình huống.
Bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biên giới biển đảo trong tình hình mới.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế trận an ninh nhân dân tiếp tục được đổi mới và phát triển toàn diện cả về nội dung và hình thức.
Hoạt động của các ban chỉ đạo 138, 1523, an toàn giao thông ngày càng đi vào chiều sâu và đạt hiệu quả tốt.
Kết hợp chặt chẽ giữa xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, chủ quyền biển đảo trong tình hình mới. Chúng tôi cũng xác định rằng là cái nhiệm vụ quân sự địa.
phong trào toàn dân bảo vệ toàn dân bảo vệ an ninh nhân dân tiếp tục được đổi mới và phát triển toàn diện cả về nội dung và hình thức
trong thời gian tới. Trong thời gian tới, huyện đảo Cồn Cỏ tiếp tục hoàn chỉnh các loại quy hoạch, tiếp tục đẩy mạnh kêu gọi đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển kinh tế xã hội, phục vụ dân sinh, trọng tâm là hạ tầng du lịch và dịch vụ. Đề xuất cơ chế và chính sách thu hút đầu tư phù hợp với đặc thù của huyện đảo, nâng cao hiệu quả thực hiện đề án du lịch ra đảo Cồn Cỏ, chú trọng chất lượng sản phẩm dịch vụ du lịch, quan tâm phát triển kinh tế hộ gia đình, tạo việc làm ổn định, bền vững. Thực hiện nghị

trong thời gian tới huyện đảo côn cỏ tiếp tục hoàn chỉnh các loại quy hoạch tiếp tục đẩy mạnh kêu gọi đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng phát triển kinh tế xã hội phục vụ du lịch quan tâm phát triển kinh tế hộ gia đình tạo việc làm ổn định bền vững